Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có 5 túi ma túy đá với trọng lượng khoảng 5 kg.
Được ngụy trang thành những gói trà và thu giữ thêm một số tăng vật có liên quan.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng khai số ma túy trên là của Võ Minh Việt.
Việt đã thuê Nguyễn Quốc Duy cùng mình vào thành phố Hồ Chí Minh để số ma túy trên với giá là khoảng 1 tỷ đồng.
Rồi đưa về bán tại địa bàn thị xã La Di để phân phối và tiêu thụ.
Được biết, Võ Minh Việt đã từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và tàng trữ tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù, đối tượng tiếp tục móc nối mở rộng địa bàn với thủ đoạn rất tinh vi, tạo thành đường dây mua bán ma túy liên tỉnh.
Công an thành phố Cà Mau đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trí Thanh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu vực khóm 2 phường 8 thành phố Cà Mau. Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 4.
công an tp hcm đã bắt quả tàng đối tượng nguyễn trí thanh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu vực khóm hai phường tám tp hcm
Trái phép chất ma túy. Công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang cho biết vừa bắt đối tượng cướp tài sản Lương Thanh Rồi, chú xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Trước đó, Lương Thanh Rồi điều khiển xe mô tô đuổi theo và chặn đầu xe giật sợi dây chuyền của một người phụ nữ.
Do bị hại chống cự quyết liệt nên đối tượng chỉ lấy được một đoạn dây chuyền rồi lên xe tẩu thoát.
Sau khi cướp được đoạn dây chuyền vàng, đối tượng đem đến một tiệm vàng ở xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp bán được với giá 13 triệu đồng.
Trong lúc đối tượng đi chơi game thì bị bắt giữ. Khám xét đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ 8 triệu 700 nghìn đồng.
Tiếp tục với những thông tin khác, trên địa bàn xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa xảy ra một vụ đuối nước khiến một em nhỏ tử vong.